Chuyển sang các tin tức quốc tế, vào ngày 27 tháng 12, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã tuyên bố sẽ tăng cường khả năng giám sát và trinh sát của quân đội nước này.
Phát biểu trong cuộc họp nội các, Tổng thống Hàn Quốc cho rằng vụ việc vào ngày 26 tháng 12 cho thấy rõ tư thế sẵn sàng và công tác huấn luyện của quân đội Hàn Quốc còn nhiều thiếu sót và cần được tăng cường.
Ông Yoon Suk Yeol đã đề cập đến kế hoạch thành lập đơn vị máy bay không người lái UAV, đảm nhiệm vai trò giám sát các cơ sở quân sự của Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Hàn Quốc cũng kêu gọi tăng cường hệ thống phòng không và máy bay không người lái tàng hình công nghệ cao.
Trong bối cảnh quân đội nước này xin lỗi vì đã không thể bắn hạ 5 thiết bị bay không người lái được cho là của Triều Tiên xuất hiện trên lãnh thổ nước này.
Trong khi đó, Mỹ vào ngày 26 tháng 12 tái khẳng định bảo vệ Hàn Quốc sau khi các máy bay không người lái được cho là của Triều Tiên vượt qua biên giới liên triều mà không được phép của Seoul.
Theo thông tin từ Nhà Trắng, Mỹ hiện đang tham vấn chặt chẽ với Hàn Quốc để tìm ra bản chất của động thái mới nhất.